Việt Nam giống như một thuyền trưởng và chỉ thị 39 vừa mới được ban hành là một dấu ấn vô cùng quan trọng và có ý nghĩa với người khuyết tật khi cộng đồng người khuyết tật trở thành trung tâm.
Đây thực sự là một chỉ thị tuyệt vời và vẫn còn một chặng đường ở phía trước để biến những điều ý nghĩa này trở thành hiện thực.
Chúng tôi rất vui mừng khi chứng kiến sự thay đổi của Việt Nam và nhìn thấy những thành công đầy ý nghĩa trong công tác chăm sóc người khuyết tật tại Việt Nam.
Đây sẽ là một bước tiến mới cho cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Để giúp người khuyết tật tự tin hòa nhập cộng đồng, các cơ quan chức năng tại Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển, hoàn thiện chính sách, pháp luật về người khuyết tật và công tác trợ giúp người khuyết tật.
Tạo cơ hội bình đẳng và giảm thiểu rào cản đối với người khuyết tật trên mọi lĩnh vực, bảo đảm phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Đồng thời, chú trọng những chính sách đột phá để tăng cường khả năng tiếp cận toàn diện cho người khuyết tật, hướng tới thông điệp tương lai là tiếp cận và chủ đề Ngày Quốc tế Người Khuyết tật năm 2019.
Thúc đẩy sự tham gia và vai trò lãnh đạo của người khuyết tật thực hiện chương trình nghị sự 2030.